Phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ sai phạm đất đai tại thành phố Đà Nẵng đối với hai cựu chủ tịch thành phố Phan Văn Anh Vũ và 18 bị cáo khác bước sang ngày làm việc thứ ba.
Tại phiên thẩm vấn, bị cáo Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm đã bày tỏ quan điểm không đồng tình với bản cáo trạng.
Tại tòa, bị cáo Phan Văn Anh Vũ cho biết, bị cáo có vai trò là chủ tịch và đại diện pháp luật của hai công ty, công ty 79 và công ty Bắc Nam 79.
Còn các công ty khác bị cáo chỉ là cổ đông và là cổ đông lớn nhất.
Trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử, bị cáo có mối quan hệ gì với lãnh đạo thành phố Đà Nẵng?
Bị cáo Vũ cho hay không có quan hệ với lãnh đạo thành phố Đà Nẵng cũng như không có tác động gì để lãnh đạo Đà Nẵng ưu ái trong việc được mua dự án bất động sản.
Nhà công sản không qua đấu giá.
Bị cáo Vũ cũng khẳng định việc cáo trạng nêu số lượng dự án bất động sản, nhà công sản hoàn toàn đúng, nhưng việc mua đúng hay sai không như cáo trạng.
Đáng chú ý trong lời khai của bị cáo Vũ sáng nay, bị cáo cho biết hôm nay tròn 2 năm bị cáo bị tạm giam.
Khi nghe chủ tọa hỏi bị cáo bị bắt trong vụ án cố ý làm lộ bí mật nhà nước, Phan Văn Anh Vũ nói không hề bị bắt, không biết bị truy nã.
Mà đã tự nguyện đến đồn cảnh sát của Singapore để được đưa về Việt Nam trình diện.